Vào đêm ngày 19 tháng 8, Khuyên đi trên đường Hoàng Diệu, thành phố Buôn Ma Thuột.
Phát hiện một chiếc ô tô đậu trên vỉa hè không khóa cửa.
Lúc này Khuyên đã mở cửa xe lấy cắp một điện thoại di động, một máy tính xách tay.
Rồi đưa về cho Chiến mang đi bán lấy tiền chia nhau tiêu xài hết.
Với thủ đoạn tương tự, ngoài vụ trộm trên, Khuyên khai còn thực hiện thêm hai vụ trộm cắp tài sản.
Trên hai xe ô tô khác lấy cắp nhiều tiền và vàng.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối với ba đối tượng cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng Nguyễn Thị Anh sinh năm 1978, hộ khẩu thường trú tại xã Quảng Ninh, huyện Thiệu Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Đối tượng Lê Sĩ Lĩnh sinh năm 1976, hộ khẩu thường trú tại tổ 22, tổ 35 cũ.
Phường Vĩnh Hưng, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội, có nốt ruồi cách 3 cm dưới trước mép trái.
Và đối tượng Nguyễn Mạnh Thắng sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại 26 ngõ 1142 Đê La Thành.
Phường Ngọc Khánh, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội, có nốt ruồi cách 2 cm trên sau mép phải.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.